Câu chuyện giành lại vỉa hè cho người đi bộ đang được các tỉnh, thành phố đẩy mạnh trong thời gian qua.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các cấp chính quyền địa phương.
Động thái tích cực này cũng cần sự chung tay ủng hộ từ chính người dân.
Sự quyết liệt, mạnh mẽ trong công tác chỉ đạo của lãnh đạo quận 1.
Khi Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận trực tiếp ra hiện trường.
Chỉ đạo xử lý các hành vi lấn chiếm vỉa hè, lòng lề đường được dư luận ủng hộ.
Có được phần đường thông thoáng để qua lại, không còn cảnh nhếch nhác là mong muốn của nhiều người dân.
Và những ai yêu thành phố này muốn nơi đây đẹp hơn trong mắt du khách.
Sự quyết liệt được ghi nhận trong cách xử lý theo tinh thần thượng tôn pháp luật.
Như ô tô dừng đậu không đúng nơi quy định, bị xử phạt, cẩu xe bất kể là xe công hay xe cá nhân.
Công trình vi phạm của công sở hay nhà dân đều được yêu cầu tháo rỡ.
Nếu mà giải tỏa lòng lề đường được thì tốt, mọi người đi lại thì rất là an toàn.
Nếu mà các đồng chí lãnh đạo của chính quyền đã làm được điều đó.
Thì tự bản thân một người công dân của thành phố sẽ ý thức tốt hơn về vấn đề về cái ý thức giao thông.
Đi cùng với công tác xử lý của chính quyền, sự nhận thức của người dân về việc chấp hành pháp luật.
Bảo đảm trật tự và văn minh đô thị.
Chính là yếu tố quyết định của cuộc chiến giành lại vỉa hè mà thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện.
Những hình ảnh xe máy leo lề, ô tô đậu tràn lan.
Vỉa hè bị lấn chiếm bởi các công trình cơi nới.
Bởi quán nhậu, hàng ăn, hàng rong, bãi giữ xe tự phát.
Sẽ dần lùi xa khi mọi người dân cùng chung tay giải cứu vỉa hè.